Các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên sẽ tiến hành cưỡng chế sơ tán, bắt buộc di rời từng hộ dân sống tại khu vực sung yếu nguy hiểm trước khi cơn bão số 6 đổ bộ vào đất liền.
Trong khi đó, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cũng yêu cầu các thủy điện trước khi xả lũ phải gọi điện thoại thông báo đến từng gia đình trong vùng nguy hiểm.
Tỉnh Phú Yên có gần 10.000 người làm việc trên 91.000 lồng bè nuôi trồng thủy sản ven biển các huyện Đông Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, các địa phương đã nắm bắt được số điện thoại của tất cả lao động trên các lồng bè, tàu thuyền để chủ động yêu cầu di chuyển kịp thời đến nơi an toàn vào bờ tránh trú.
Các địa phương dọc sông Ba và Kỳ Lộ cũng đã cử lực lượng gặp trực tiếp hoặc điện thoại thông báo đến từng hộ dân.
Tuyệt đối không được chủ quan trước diễn biến phức tạp của bão số 6, đồng thời sẽ tiến hành cưỡng chế sơ tán, bắt buộc người và tài sản di rời ra khỏi khu vực sung yếu, nguy hiểm trước khi lũ đổ về và các thủy điện xả lũ. Đây có thể nói là hệ thống cảnh báo xả lũ của các thủy điện như.

Tất cả các tàu cá đều nhận được thông tin về tình hình diễn biến cơn bão số 6 trên Biển Đông, chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm và thường xuyên liên lạc với đất liền.